Thưa quý vị, tự đặt cho mình mục tiêu phải hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Nữ học viên vừa tốt nghiệp của Học viện Cảnh sát Nhân dân đã vượt qua nhiều học viên khác.
Để trở thành thủ khoa kép của trường này, tức là thủ khoa cả đầu vào và đầu ra.
Vừa qua, Linh cũng là một trong 88 thủ khoa tốt nghiệp xuất sắc năm 2018.
Được Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Thành đoàn Hà Nội tuyên dương tại Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Xin mời quý vị và các bạn cùng gặp gỡ bạn trẻ này qua phóng sự sau.
Thời điểm bước chân vào Học viện Cảnh sát, Lê Thị Thùy Linh là một trong số 82 bông hồng hiếm hoi.
Trong tổng số 1.000 học viên của học viện.
Đặc biệt hơn, Linh đã tham gia thi tuyển và được chọn vào lớp chất lượng cao của chuyên ngành cảnh sát điều tra.
Khác với các khóa chất lượng cao trước đây, Linh và các bạn phải học phần lớn bằng tiếng Anh.
Sau hơn 4 năm học tập, Linh trở thành thủ khoa đầu ra của Học viện Cảnh sát Nhân dân năm 2018.
với điểm số chín mười sáu
9,16 trên 10. Khi mà mình được hoàn thành một cái nhiệm vụ gì đấy, mình phải hoàn thành một cái nhiệm vụ gì đấy.
Ví dụ công việc học tập, thầy giáo giao cho mình những cái bài tập rồi là những cái môn thi, những cái bài kiểm tra.
Thì mình dùng mọi cái khả năng, mọi cái sự quan tâm tìm hiểu của mình để mình làm được cái việc đấy.
Kiến thức mà mình thiếu, mình hổng chỗ nào thì mình bù đắp chỗ đấy.
Linh là nữ thủ khoa kép của trường khi vừa là thủ khoa đầu ra.
Và 4 năm trước cũng là cô gái xuất sắc đầu vào của trường.
Cũng nhờ những nỗ lực không ngừng, Lê Thị Thùy Linh đã nhận được những phần thưởng xứng đáng.
Như giấy khen của Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Của Hội Phụ nữ Bộ Công an, của Ban Chấp hành Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Giám đốc Học viện Cảnh sát Nhân dân và rất nhiều cấp khác.
Linh luôn luôn là một con người xuất sắc toàn diện trong cả về học tập lẫn rèn luyện.
Linh không chỉ nhiệt tình tham gia các hoạt động học tập trên lớp.
Mà còn nhiệt tình tham gia các hoạt động phong trào đoàn thể do nhà trường, do lớp và Bộ Công an đề ra.
Đặc biệt thì Linh cũng đã mang lại rất nhiều những cái thành tích đáng kể trong các hoạt động về học tập và phong trào rèn luyện.
Như là các cái giải thưởng trong các cuộc thi nghiên cứu khoa học hay là những cái giải thưởng lớn do Bộ Công an tổ chức.
Tuy nhiên, với phương châm không trở thành mọt sách sau 4 năm đại học.
Linh rất tích cực tham gia các phong trào đoàn hội.
Các chương trình hoạt động của trường để bản thân năng động và có thêm những kỹ năng mềm phục vụ cho công việc sau này.
Linh thì là một cô gái năng động, nhiệt tình, luôn luôn cố gắng trong tất cả các lĩnh vực.
Em vừa học tập rất là tốt và cũng tham gia rất là nhiệt tình các phong trào.
Bên cạnh đó thì em còn là một phó bí thư chi bộ cũng rất nhiệt tình, năng nổ và biết quan tâm.
Đối với các đồng chí trong chi bộ để giúp các đồng chí phát triển vào Đảng.
Sẽ cống hiến khả năng của bản thân để giữ bình yên cho đất nước.
Đó cũng là ước muốn của Thùy Linh khi 4 năm trước quyết định không nối nghiệp kinh doanh của gia đình.
Dù đỗ vào Học viện Tài chính để khoác lên mình bộ quân phục xanh của Học viện Cảnh sát Nhân dân.